Góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Sáng nay, chương trình 1 triệu lá cờ Tổ quốc cùng ngư dân bám biển phối hợp với Ủy ban nhân dân.
Thành phố Đà Nẵng, Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đã trao tặng 10.000 lá cờ Tổ quốc.
Cho ngư dân trên địa bàn thành phố.
Ngư dân tiêu biểu đã đại diện cho ngư dân của thành phố Đà Nẵng.
Tiếp nhận 10.000 lá cờ tổ quốc và các túi thiết bị y tế được trao tặng.
Ngư dân Trương Minh Hoàng là một trong số đó.
Lá cờ Tổ quốc được anh nhận sẽ tung bay ở ngư trường Hoàng Sa, Trường Sa.
Bởi ngay trong chiều nay, con tàu của anh sẽ khởi hành cho chuyến đánh bắt xa bờ. Thật sự món quà rất là ý nghĩa, đó là cái động lực để mà bà con vừa đánh bắt vừa tham gia.
Toàn thành phố Đà Nẵng có 1.227 tàu cá, trong đó 47% hoạt động vùng khơi.
Ảnh hưởng tình hình dịch bệnh, giá chi phí nhiên liệu tăng cao, tình hình thiên tai.
Bão lũ, an ninh trật tự trên biển diễn biến phức tạp, lực lượng lao động ngày càng khan hiếm.
Hoạt động đánh bắt của người dân bởi vậy đối mặt với nhiều khó khăn, áp lực.
Cùng với việc trao tặng cờ Tổ quốc, nhiều chính sách hỗ trợ ngư dân sẽ tiếp tục được triển khai. Sẽ tiếp tục hỗ trợ cho ngư dân về trang thiết bị, hỗ trợ cho ngư dân trang thiết bị. Thứ hai là sẽ mua.
Bảo hiểm thuyền viên cho tàu, bảo hiểm thuyền viên và thân tàu. Đồng thời đặc biệt nữa là chúng tôi sẽ thực hiện chính sách của Trung ương là hỗ trợ dầu cho ngư dân hoạt động trên biển.
Những chính sách hỗ trợ, những sự quan tâm động viên sẽ góp phần giúp ngư dân vững tâm vươn khơi bám biển.
Chuyến đi lần này của anh Hoàng và rất nhiều những ngư dân nữa dường như hồ hởi hơn, rộn ràng hơn.